Một lán trại của người dân ở xã Tân Thành, huyện Crono, tỉnh Đắk Nông, Công an huyện Cư Kuin phối hợp với phòng cảnh sát hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk tổ chức lực lượng vây bắt.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, khoảng 20 giờ cùng ngày, tổ công an đã ập vào khống chế, bắt giữ thành công Thiện, đảm bảo an toàn tuyệt đối cho lực lượng phá án cũng như người dân.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ một khẩu súng, 5 viên đạn và hai cây dao rựa.
Liên quan đến những lần bị truy sát, theo chị H, trong lần đầu tiên vào tháng 1 2023, không chỉ có bản thân chị mà em trai chị chứng kiến sự việc vào can ngăn cũng bị đối tượng Thiện chém gây thương tích ở bàn tay, còn chị H thì bị chém nhiều nhát trúng người vào vùng đầu.
Sau sự việc, chị Hát và người em trai phải nhập viện, phải khâu hàng chục mũi. Chị Hát tố cáo hành vi của Thiện tới cơ quan công an.
Lần thứ hai, sự việc xảy ra vào ngày 11 tháng 1, chị đang ở nhà, đối tượng Thiện đột nhiên xuất hiện và có dùng súng để bắn chị.
Hoảng hốt, chị Hát vội chạy vào phòng ngủ đóng kín cửa. Quá trình chạy, chị bị đối tượng bắn hai phát đạn nhưng trượt qua vai.
Lo lắng bị Thiện trả thù, chị Hát ngoài trình báo cơ quan công an còn đăng tải lên mạng xã hội cầu cứu, nhờ cộng đồng giúp đỡ, khi phát hiện đối tượng nhanh chóng báo cho công an.
Hội Liên hiệp Phụ nữ tỉnh Đắk Lắk cũng vào cuộc, phối hợp cùng cơ quan chức năng huyện Cư Kuin nhằm bảo vệ an toàn cho chị Hát và gia đình trong thời gian công an truy bắt đối tượng.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an điều tra làm rõ.
Ngày 13 tháng 3, thông tin từ Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Tuyên Quang cho biết, đơn vị đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự mua bán trái phép chất ma túy xảy ra tại địa bàn và một số tỉnh thành phố trong cả nước.
Đồng thời khởi tố 8 bị can về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Tang vật thu giữ trong vụ án gồm trên 10 kg ma túy các loại, trong đó hơn 1 kg ketamin, 3,3 kg ma túy tổng.
Hợp, 83 ống tinh dầu cần sa, hơn 5 kg cần sa, 104 sản phẩm thuốc lá điện tử chứa ma túy.
Ngoài ra, còn có 99 gói kẹo dẻo tẩm ma túy, gần 100 gói nước vui, 25,28 gam cocaine và trên 1,2 tỷ đồng.
Trước đó, tháng 12 2023, qua công tác nắm tình hình tội phạm về ma túy trên địa bàn, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Tuyên Quang đã phát hiện, bắt giữ Đỗ Văn Hải.
Sinh năm 1994, trú tại thành phố Tuyên Quang, về hành vi mua bán trái phép.
trước đó tháng mười hai hai nghìn hai mươi ba qua công tác nắm tình hình tội phạm về ma túy trên địa bàn cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố tuyên quang đã phát hiện bắt giữ đỗ văn hải
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi bốn trú tại thành phố tuyên quang về hành vi mua bán trái phép

trú tại thành phố tuyên quang về hành vi mua bán trái phép